Trong nhiều năm nay, hàng chục hộ dân ở tổ 6 ấp Tân Phú, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Phải sống trong tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng do trại chăn nuôi lợn của công ty cổ phần Phú Vinh gây nên.
Dù địa phương đã nhiều lần lập biên bản yêu cầu công ty này phải xử lý, thế nhưng tình trạng vẫn không hề được cải thiện.
Trại chăn nuôi lợn của công ty cổ phần Phú Vinh tại tổ 6, ấp Tân Phú, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú có quy mô trên 10.000 con.
Kể từ lúc trại đi vào hoạt động cũng chính là những tháng ngày người dân tổ 6 phải sống trong cảnh ô nhiễm.
Đặc biệt là ô nhiễm nguồn nước, không khí và nỗi lo bệnh tật.
Đây là một trong những đường ống xả thải trộm nước thải bẩn của trại chăn nuôi lợn ra suối Mao bị người dân phát hiện.
Chất thải bẩn này sẽ hòa vào con suối rồi chảy xuôi về khu dân cư. Thì bà con ở đây thì toàn bộ nói chung là không.
Cá nhân tôi mà toàn bộ như là dân đây kêu la sùm, như là thúi nó thúi, rồi cái phần thúi là ở trên, cái phần ở dưới nước á, thì nó xả nước phân, rồi xả luôn cái xác như là heo, thả luôn cái xác heo như là theo suối.
Có khi tụi tôi lên tới cầu này tụi tôi cũng vớt lên như là đem đi bỏ, vì như là mình thấy không được.
Mình phải vớt lên như là đem đi chôn bỏ.
Trước phản ánh của người dân, ngày 31 tháng 5 vừa qua, các đơn vị gồm Sở Tài nguyên Môi trường.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bình Phước, Phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đồng Phú và chính quyền xã Thuận Phú.
Đã làm việc với phía công ty, qua kiểm tra cho thấy đường cống nổi dùng để thu gom nước thải từ trại chăn nuôi lợn nái bị tắc nghẽn, hư hỏng.
Lượng nước thải phát sinh trong hoạt động chăn nuôi được thu gom vào hồ sinh học chưa được chống thấm.
Và từ đây, nước thải bẩn sẽ chảy tràn ra Suối Mao.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản yêu cầu phía công ty phải nhanh chóng khắc phục ô nhiễm.
Xây dựng hệ thống xử lý nước thải theo quy định, không được xả tràn nước thải bẩn ra môi trường.
Tuy nhiên, biên bản kết luận của đoàn kiểm tra mới chỉ dừng lại ở vấn đề nước thải.
Cách xử lý xác lợn chết của trại chăn nuôi này mới đáng giật mình.
Những xác lợn cũ mới đang phân hủy, ruồi nhặng bâu kín.
Hôm nào trời mưa to, những xác lợn này sẽ trôi theo dòng suối.
Chảy xuôi về khu dân cư, nơi sinh sống của hơn 40 hộ gia đình người Chăm.
Thì heo họ chết dịch đồ họ đem về đây, dòi rồi ruồi rồi đầy, mưa xuống là tràn lan là ghê lắm. Tràn lan giật này nước nó tràn có khi nó trôi về gặp suối đó. Trại heo mà khi cái hệ thống xử lý nước thải nó chưa hoàn thiện mà đưa vào chăn nuôi.
Thì thực sự là cái khó khăn trong xử lý.
Kiến nghị với các cơ quan cấp trên quan tâm cùng với xã.
Ngoài việc tuyên truyền vận động rồi cũng định kỳ tiến hành kiểm tra, nhắc nhở và xử lý nghiêm khắc.
Để cái trang trại chấp hành nghiêm quy định của nhà nước.
Trước tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng trên.
Các cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước cần nhanh chóng và quyết liệt hơn.
Trong vấn đề xử lý ô nhiễm môi trường mà công ty cổ phần Phú Vinh gây nên.
Nhằm bảo đảm môi trường, ổn định cuộc sống, sinh hoạt và sức khỏe của người dân.